Khẳng định những tin đồn nêu trên là thất thiệt và chưa được kiểm chứng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng chức năng thu thập tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm người đăng thông tin thất thiệt.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không nghe theo và tiếp tay lan tỏa những thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng đó.
Theo một số luật sư, các tổ chức cá nhân đưa tin sai sự thật, tùy vào tính chất, mức độ của hành vi và hậu quả gây ra.
Thì người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Điều 101 Nghị định số 15/2020 NDCP của Chính phủ quy định hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín, danh dự của cơ quan, tổ chức, cá nhân hay cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân sẽ bị xử phạt 10 đến 20 triệu đồng.
Nếu việc tung tin sai sự thật nhằm mục đích thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng hoặc gây dư luận xấu.
Làm giảm uy tín của cơ quan, tổ chức, cá nhân. Người vi phạm bị truy cứu về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông, theo Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, khung hình phạt tối đa 200 triệu đồng hoặc phạt tù lên đến 3 năm.
Thưa quý vị và các bạn, bằng sự nghiêm minh của pháp luật, những kẻ gây ảnh hưởng đến tình hình kinh tế và an ninh trật tự.
Có những phát ngôn sai sự thật cũng như vu khống người khác chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm.
Đây cũng là một lời cảnh tỉnh tới những cá nhân lợi dụng mạng xã hội tuyên truyền chia sẻ những thông tin giả mạo.
Và hy vọng mỗi người chúng ta cũng sẽ là những người sử dụng mạng xã hội một cách thông minh.
Luôn chắt lọc và chọn đọc những thông tin từ báo chính thống và được kiểm chứng bởi cơ quan có thẩm quyền.